các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khám xét khẩn cấp nơi ở các đối tượng trên, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tang vật liên quan có nội dung chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam.